Hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã bế mạc sau 5 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, dân chủ và trách nhiệm, hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Cán bộ, đảng viên, nhân dân đánh giá cao kết quả đạt được tại hội nghị lần này và cho rằng việc Trung ương nhất trí rất cao để giới thiệu Quốc hội bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đồng thời làm Chủ tịch nước là hợp ý Đảng, lòng dân.
Dư luận cũng đánh giá cao Trung ương lần này đã thống nhất việc sẽ ban hành quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Một trong những nội dung thu hút sự quan tâm của cán bộ đảng viên và nhân dân cả nước là Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thống nhất cao 100% giới thiệu đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14. Nhiều cán bộ đảng viên bày tỏ sự đồng tình ủng hộ Tổng Bí thư đồng thời làm Chủ tịch nước.
Việc Tổng Bí thư đồng thời làm Chủ tịch nước sẽ thuận lợi hơn trong việc tổ chức công việc, đây cũng là việc đã diễn ra trong lịch sử cách đây hàng chục năm.
Tôi cho rằng đây là một việc phù hợp trong điều kiện hiện nay vì những gì cống hiến của đồng chí Nguyễn Phú Trọng trong thời gian làm Tổng Bí thư vừa qua.
Đã tạo ra được tín nhiệm.
Uy tín của đồng chí không chỉ trong Đảng và trong nhân dân, trong bạn bè quốc tế.
Chúng tôi cũng rất đồng tình về cái bộ máy tinh gọn bộ máy của nhà nước.
Thì việc làm này với chúng tôi thì chúng tôi rất ủng hộ và rất mong rằng trên Ban Bí thư và Ban cán sự Đảng ấy, cố gắng để tinh gọn lại cái bộ máy chính trị của nhà nước.
Cũng như là tất cả các bộ máy của địa phương.
Thì như bác Tổng mà giữ chức chủ tịch nước, người dân chúng tôi luôn luôn đồng.
Tình và ủng hộ.
Về dự thảo quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương được Trung ương bàn lần này.
Theo Ban Tổ chức Trung ương, quy định về trách nhiệm nêu gương là vấn đề khó, nhạy cảm, phức tạp.
Vì vậy, Ban Tổ chức Trung ương rất thận trọng khi nghiên cứu.
Trung ương thống nhất cao ban hành nhưng Ban Tổ chức Trung ương sẽ tiếp tục hoàn thiện.
Và xin thêm ý kiến các đồng chí ủy viên Trung ương trước khi ban hành trong thời gian sớm nhất.
Dư luận cũng đánh giá cao việc sẽ ban hành quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bởi vì cán bộ càng cao mà nêu gương sẽ có sức lan tỏa ra toàn xã hội.
Thực hiện cái quy chế nêu gương, tiếp tục triển khai thực hiện làm sao đó việc thực hiện chỉ thị 05.
Nó phải là một cách thiết thực, hiệu quả và thường xuyên, nó có tính tự giác của mỗi cán bộ.
Chúng tôi rất là tin là trong cái thời gian tới, sau cái nghị quyết Trung ương 8 lần này.
Thì là Ban Bí thư Trung ương Đảng, cái Bộ Chính trị cũng sẽ là quyết liệt hơn.
Trong cái việc là khẳng định được cái tầm quan trọng và trách nhiệm của những cái người đứng đầu.
Về vai trò phải nêu gương của cán bộ đảng viên, đặc biệt là của cán bộ đảng viên đảm nhận các cái vị trọng trách.
Nhất là các đồng chí là Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Tôi cho rằng đây là một quyết định đang nhận được sự kỳ vọng của nhân dân.
Bởi vì nói cho một cách thấu suốt ấy, là trong tư tưởng Hồ Chí Minh, Bác đã đề cao vai trò nêu gương.
Đảng viên đi trước, làng nước theo sau.
Và trong công tác tổ chức, công tác chính trị tư tưởng.
Nêu gương chính là một phương pháp tốt nhất để xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Để tăng uy tín của Đảng, nâng cao năng lực lãnh đạo sức chiến đấu của Đảng.
Về những kết quả phát triển kinh tế xã hội đạt được trong năm hai nghìn mười tám.
Cán bộ, đảng viên và nhân dân cả nước đánh giá cao và cho rằng sẽ góp phần thực hiện tốt các nhiệm vụ.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội trong nửa đầu nhiệm kỳ khóa 12.
Tạo đà và động lực mới, khí thế mới cho việc hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ đề ra cho năm 2000.
Và những năm tiếp theo.